tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư của hội khoáng mười bốn
Trong phiên làm việc chiều nay, các vấn đề như công tác quản lý nhà nước về báo chí, truyền thông.
Giải pháp kiểm soát, hạn chế thông tin xấu, độc hại, phản cảm trên mạng xã hội và định hướng thông tin.
Tuyên truyền văn hóa, đạo đức xã hội tiếp tục được các đại biểu Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn.
Theo Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, năm 2016, Bộ đã xử lý vi phạm hành chính gần 150 cơ quan báo chí.
Để kịp thời chấn chỉnh các hành vi vi phạm.
Đối với chất vấn của các đại biểu về tình trạng quảng cáo tràn lan gây nguy hại sức khỏe con người.
Lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông cho hay, Bộ đã phối hợp với các nhà mạng nước ngoài.
Trong đó, Facebook đã gỡ bỏ gần 400 đường link giao bán sản phẩm bất hợp pháp.
Theo ý kiến của một số đại biểu, tình trạng thông tin độc trên mạng xã hội, xuyên tạc chống đối chính quyền đang tràn lan.
Mặc dù Bộ đã có nhiều giải pháp để kiểm soát lượng thông tin xấu, độc hại trên internet và mạng xã hội.
Tuy nhiên, lượng tin giả, tin xuyên tạc, thông tin chống phá chế độ, bôi nhọ lãnh đạo vẫn còn rất nhiều.
Gây bất an dư luận và ảnh hưởng không tốt đến Đảng và nhà nước.
Vì vậy, Bộ trưởng có giải pháp đột phá nào để tăng cường công tác quản lý và kiểm soát chặt chẽ thông tin trên mạng xã hội?
Tính đến tháng 9 năm 2017, Facebook và YouTube là hai mạng xã hội có.
Lượng người Việt Nam sử dụng đông nhất cho đến nay.
Chính từ thực tế này thì cho thấy chúng ta đang ưu tiên sử dụng các mạng xã hội do nước ngoài cung cấp vào Việt Nam.
Điều này gây khó khăn trong công tác quản lý do máy chủ của các mạng xã hội này thì đặt ở nước ngoài.
Vì vậy, để tạo điều kiện cũng như là thuận lợi trong công tác quản lý.
Xin Bộ trưởng hãy cho biết Bộ đã có những giải pháp, những chủ trương gì để khuyến khích cũng như là thúc đẩy các doanh nghiệp trong nước.
Nghiên cứu và phát triển các mạng xã hội do Việt Nam sáng tạo ra.
Và lộ trình thực hiện của chúng ta như thế nào?
Theo Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, hiện nay chúng ta có hơn 300 mạng xã hội trong nước.
Nhưng rất ít người dùng mà chủ yếu dùng Facebook và Google.
Bộ đã làm việc với các nhà mạng này, yêu cầu vừa tuân thủ luật pháp quốc tế.
Nhưng khi hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam cũng phải tuân thủ pháp luật của Việt Nam.
Tình trạng đó nó khiến cho việc quản lý nhà nước liên quan đến quyền tự do ngôn luận trở nên lúng túng.
Khi chạm đến những vấn đề liên quan đến mạng xã hội.
Đó là một thực tế mà.
Với tư cách là cơ quan quản lý nhà nước, chúng tôi không né tránh.
Và đó cũng là sự rủi ro mà chúng ta cần khắc phục một cách đồng bộ bằng giải pháp.
Của các giải pháp của một nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước có những quyết sách và giải pháp cụ thể.
Để kiểm soát cái việc kinh doanh và nộp thuế đối với Google và Facebook.
Không có cớ gì anh hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Có một cái nguồn thu rất lớn như vậy, 100 triệu đô, hơn 100 triệu đô năm, hàng triệu đô như thế.
Mà lại không có cái việc nộp thuế ở trên lãnh thổ Việt Nam.
Xây dựng cái chính sách hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước phát triển.
Và tạo cái đơn vị tiên phong đủ mạnh để cạnh tranh đối với các doanh nghiệp này.
Tinh thần chung của Chính phủ là theo đúng cái tinh thần chỉ đạo của Đảng.
Là chúng ta phát triển, tạo điều kiện để phát triển mạnh.
Nhưng mà đi đôi với quản lý phải thật tốt.
Cái gì tốt thì mình ưu tiên mình phát huy.
Cái gì không tốt mình phải ngăn chặn và bằng một thái độ đúng pháp luật.
Đúng xu thế trên thế giới.
Không vi phạm các cam kết WTO của Việt Nam.
Và các hiệp định song phương và đa phương chúng ta đã cam kết.
Nhưng phải với một thái độ cương quyết hơn.
Và vấn đề lợi dụng báo chí để công kích chế độ.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn khẳng định.
Cần phải nói rõ là báo chí nước ta là có báo Đảng.
Có báo cơ quan nhà nước và báo của các đoàn thể, các hội nghề nghiệp.
Cho nên cá nhân không được ra phép báo.

Các cá nhân tập hợp lại thành các tổ chức xã hội tự nguyện hoạt động hợp pháp.
Phi lợi nhuận thì được phép ra báo.
Cũng tại phiên chất vấn, các vấn đề về thực trạng việc xây dựng chính phủ điện tử.
Xây dựng, sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia, tấn công mạng.
Cũng được vị trưởng ngành thông tin và truyền thông giải đáp rõ ràng.